Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố bắt tạm giam Ngô Nhất Linh.
Trú tại huyện Ứng Hòa, Hà Nội để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 7, Linh lên Facebook tự nhận là người cung cấp các dịch vụ tăng like.
Tăng follow để hỗ trợ bán hàng online.
Sau một vài lần giao dịch, biết khách vẫn còn nhu cầu chạy tương tác để bán hàng.
Đối tượng chủ động liên hệ, giới thiệu và cam kết bán được từ hàng chục đến hàng trăm đơn hàng mỗi ngày.
Nếu không sẽ hoàn lại tiền.
Sau đó đối tượng yêu cầu nạn nhân tiếp tục chuyển tiền mua thêm các gói dịch vụ mới.
Linh còn sử dụng sim giác rồi tự tạo ra các cuộc hội thoại giữa đối tượng với bên cung cấp dịch vụ.
Trên các nền tảng Zalo, iMessage.
Đồng thời, bên cung cấp dịch vụ cũng yêu cầu khách hàng phải chuyển tiền để triển khai các dịch vụ này.
Rồi chụp màn hình gửi cho nạn nhân nhằm củng cố lòng tin.
Với thủ đoạn này, đối tượng đã chiếm đoạt của nạn nhân số tiền gần 1,2 tỷ đồng.